Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Cần Thơ vừa tổ chức họp trực tuyến với các địa phương.
Và các đơn vị y tế trên địa bàn để triển khai các biện pháp tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Hiện thành phố Cần Thơ đang cách ly tập trung 210 người.
Số trường hợp đang theo dõi sức khỏe cách ly tại nhà và cơ sở lưu trú là 1.083 trường hợp.
Trong đó có 1.074 trường hợp có đi qua Đà Nẵng, Quảng Nam.
Ngay sau khi có ca nhiễm tại cộng đồng tại Đà Nẵng, Cần Thơ đã ban hành 16 văn bản chỉ đạo điều hành công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Đồng thời cập nhật liên tục, kịp thời các văn bản chỉ đạo của Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các bộ ngành trung ương, trước diễn biến phức tạp nguy hiểm của dịch covid mười chín.
Ông Lê Quang Mạnh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Cần Thơ.
Đề nghị các địa phương thực hiện nghiêm các quan điểm, nguyên tắc, phương châm phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ về tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.